Bệnh viện Quân y 175 Bộ Quốc phòng vừa tổ chức lễ tiễn đoàn công tác luân phiên.
Thực hiện nhiệm vụ tại huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Đoàn công tác gồm các bác sĩ điều dưỡng, kỹ thuật viên tại các chuyên khoa của bệnh viện.
Sẽ đến công tác tại bệnh xã đảo Trường Sa, huyện đảo Trường Sa.
Việc luân phiên y bác sĩ, kỹ thuật viên công tác tại bệnh xá đảo Trường Sa.
Theo mệnh lệnh của Bộ Quốc phòng nhằm tăng cường nâng cao chất lượng công tác.
Chăm sóc sức khỏe cán bộ, chiến sĩ và nhân dân công tác lao động sản xuất trên huyện đảo Trường Sa.
Trong những năm qua, bệnh viện thường xuyên duy trì tổ cấp cứu đường không.
Sẵn sàng cơ động và triển khai vận chuyển bệnh nhân bệnh nặng từ vùng biển đảo về đất liền điều trị.
Giao nhiệm vụ cho đoàn công tác, lãnh đạo Bệnh viện Quân y 175 yêu cầu các y bác sĩ.
Kỹ thuật viên khi đến đơn vị phải nhanh chóng bắt tay vào công việc chuyên môn.
Hết lòng phục vụ cán bộ, chiến sĩ và nhân dân, đồng thời phát huy truyền thống luôn thương yêu.
Đoàn kết giúp đỡ lẫn nhau, phối hợp chặt chẽ với các cơ quan đơn vị ở huyện đảo để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.